Mặc dù thời gian từ nay đến Tết đang còn gần một tháng, nhưng trong những ngày này tại thành phố Hồ Chí Minh.
Việc chuẩn bị nguồn hoa cây cảnh cung cấp cho thị trường đã diễn ra hết sức sôi động.
Theo Hội Hoa Kiển Thành phố Hồ Chí Minh, Tết năm nay, số lượng hoa, cây cảnh cung ứng cho thị trường thành phố dự kiến sẽ tăng 20% so với Tết 2019.
Riêng 5 chợ chuyên kinh doanh hoa lớn như chợ Hồ Thị Kỷ, Thanh Thái, Đầm Sen và hai chợ đầu mối Bình Điền và Thủ Đức chiếm khoảng 80% thị phần.
Sản lượng hoa nhập về các chợ trong 8 ngày cao điểm trước Tết đạt 2.500 tấn và giá bán sẽ tăng lên từ 25 đến 30%.
So với thị trường đến bây giờ người dân đã mua chuẩn bị Tết Nguyên đán.
Thì là năm nay thị trường là sôi động và rất nhiều bông hoa mới, nhất là các tỉnh miền Bắc đưa vào.
Cũng như là miền Trung cộng với là cam quýt các tỉnh như ngoài Bắc Hưng Yên đưa sẽ chuyển vào.
Còn bông hoa sẽ từ miền Tây chuyển lên.
Đến thời tiết hôm nay rất nắng ráo này thì rất thuận tiện vì bông hoa này cần phải nắng ráo và khí hậu này đẹp.
Tốt cho người dân mà cũng tốt cho người buôn bán như tụi em.
Hiện nay tình hình buôn bán hoa, cây cảnh đã diễn ra hết sức sôi động, số lượng đã được chuyển về thành phố ngày càng nhiều.
Tuy nhiên, do năm nay nhuần muộn hơn một tháng nên các vườn mai nở không đẹp bằng năm trước.
Bắt đầu từ đầu tháng 12 này là bắt đầu sôi động rồi, chuẩn bị hàng Tết hết rồi, hoa kiểng.
Mai vàng rồi nói chung là các loại hoa phục vụ Tết.
Thì cũng ổn đấy, thấy sôi động. Giá cả bây giờ tất cả là nhích lên hết rồi.
Thì em thì cũng bán như mọi năm thì cũng có mai vàng rồi cúc vạn thọ, cam bưởi rồi quất, tắc, tất cả.
Tết năm nay, thành phố sẽ tổ chức hai hội chợ hoa xuân, 130 chợ hoa Tết.
Do đó, để chuẩn bị lượng hoa phục vụ cho thị trường hoa Tết của thành phố.
Hiện nay, các hộ nông dân trồng hoa Củ Chi, Gò Vấp, Thủ Đức, Hóc Môn, vân vân cũng đang tất bật để đưa hoa xuống chợ.